Bộ đội Biên phòng Quảng Trị, Công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với lực lượng chức năng vừa bắt giữ 3 đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia, thu giữ tại hiện trường 66.000 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 20 tháng 6, trên tuyến quốc lộ 9 thuộc địa phận thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng đánh án bắt quả tang đối tượng Sibun.
Trú tại huyện Mường Nòng, tỉnh Savannakhet, Lào, đang vận chuyển trái phép 66.000 viên ma túy tổng hợp cùng 4 xe máy, 1 xe máy, 4 điện thoại di động.
Từ lời khai của đối tượng Sibun, cùng ngày, lực lượng thực hiện nhiệm vụ tiếp tục truy bắt được thêm hai đối tượng có liên quan.
Gồm Hồ Ven, chú huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, đối tượng chính trong đường dây tội phạm.
Và A Rong Chủ, chú tỉnh Savannakhet, Lào khi đang lẩn trốn tại khu vực thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Đây là đường dây tội phạm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, hoạt động xuyên biên giới có quy mô lớn.
Các đối tượng hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt và manh động.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề, cá độ đá bóng.
Bắt khẩn cấp 11 đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch xác định có một nhóm đối tượng trên địa bàn đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề.
Và cá độ bóng đá qua mạng với số tiền lớn nên đã xác lập chuyên án và bắt giữ chủ đường dây là đối tượng Hồ Minh Chiến.
Trú tại xã Phước Khánh, huyện Nhơn Trạch là chủ đường dây đánh bạc trên.
Chiến khai nhận đã liên kết với một số đối tượng trên địa bàn để tổ chức cá độ bóng đá, mua bán lô đề qua mạng xã hội.
Thông qua Zalo, trang cá độ bóng đá để cá cược. Các đối tượng cá cược từ 20 triệu đến 100 triệu đồng một trang.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện Nhơn Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp 11 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cơ quan công an xác định số tiền các đối tượng giao dịch qua đường dây đánh bạc này là từ 40 triệu đồng đến 600 triệu đồng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.